Tiện lợi, đa dạng, dễ mua, dễ dùng, nhưng cũng không ít nguy hiểm nếu sử dụng sai mục đích.
Mình đã vứt nó sau 10 tuần sử dụng. Thực ra nó khá là tiện luôn ý, nhưng mà mình mới phát hiện.
Ra nó là nhựa số 7. Đây là video đang gây sốt trên TikTok trong những ngày gần đây. Sau khi
Video này lên xu hướng, một số cư dân mạng đã có động thái vứt bỏ chiếc bình nước mà họ sử dụng.
Với lý do tương tự, khiến nhiều người bắt đầu quan tâm đến việc những sản phẩm nhựa mà họ đang sử.
Dụng liệu có an toàn? Các bạn có thường xuyên sử dụng lại chai nhựa? Là phải phân biệt được loại.
Nhựa nào có thể tái sử dụng thì mới giữ lại trong nhà mình ba mẹ nha. Trên thực tế, hầu hết các hộp.
Nhựa, chai nhựa từ các nhà sản xuất chính thống đều có các ký hiệu và các con số được ghi trên.
Phần thân hoặc đáy của sản phẩm. Cụ thể, nhựa PT ký hiệu số 1, đây là loại nhựa chỉ nên sử dụng một.
Lần duy nhất, mặc dù thường dùng để đựng nước ngọt, nước khoáng, các loại nước chấm, nước trái cây. Nhựa.
HDPE ký hiệu số 2 được dùng để chế tạo các vật dụng như chai nhựa, bình đựng sữa, đựng dầu ăn.
Đồ chơi và túi nhựa. Đây là loại nhựa tốt nhất trong tất cả các loại nhựa có thể dùng để đựng thực.
Phẩm lâu dài. Nhựa PVC ký hiệu số 3 gồm các loại màng bọc bao bì, màng bọc thực phẩm, màng nhựa kiếng.
Trong suốt, bình đựng dầu ăn, đựng nước, thực phẩm dạng lỏng, không tái sử dụng để đựng thực phẩm, đặc.
Biệt là đồ nóng. Nhựa LDPE, ký hiệu số 4, được sử dụng trong các sản phẩm dùng một lần như túi nhựa.
Hoặc găng tay ni lông, túi ni lông, túi đựng và hộp bánh. Không nên dùng nhựa số 4 trong lò vi sóng, tránh.
Nhiệt độ cao. Nhựa PP ký hiệu số 5, loại nhựa này có thể tái sử dụng, có thể chứa nước trong thời gian.
Dài, có thể dùng trong lò vi sóng từ 2 đến 3 phút. Nhựa PS, nhựa tái sinh số 6, thường dùng làm hộp.
Xốp đựng thức ăn hoặc dĩa, ly, muỗng dùng một lần, không được dùng để đựng thực phẩm lâu dài. Nhựa PE.
Nhựa số 7 hoặc không ký hiệu. Đây là loại nhựa cực kỳ độc hại, thường dùng để sản xuất thùng.
Nhựa đựng hóa chất. Như vậy, không phải loại nhựa nào cũng phù hợp để đựng thực phẩm hoặc nước uống.
Trong thời gian dài, thậm chí rất nhiều sản phẩm làm từ nhựa không rõ xuất xứ, không có ký hiệu.
Tiềm ẩn vô số nguy cơ gây bệnh. Các cái hoạt chất như là BPA. BPA ở đây chính là bisphenol A. Khi mà các cái
Thành phần này mà ngấm vào trong cơ thể của chúng ta thì nó sẽ ảnh hưởng, nó sẽ cạnh tranh với các hormone, ví dụ như là các.
Hormone về sinh sản như là testosterone này, estrogen này và nó ảnh hưởng đến khả năng sinh sản của chúng ta.
Ta cũng như là có thể gây ra những cái nguy cơ ví dụ như là dậy thì sớm ở trẻ. Ngoài ra thì các cái.
Thành phần khác như là thành phần phthalate, cái thành phần này giúp cho nhựa có thể tăng cái độ.
Mềm dẻo, độ đàn hồi, nhưng khi tiếp xúc lâu với các cái thành phần này thì cũng có thể sinh ra những cái bệnh mãn tính.
Này, hen suyễn này, ung thư này, ảnh hưởng đến cái hệ tiêu hóa và hệ đường ruột của chúng ta. Thế nhưng.
Nhiều bà nội trợ Việt lại thường có thói quen sử dụng các đồ dùng từ nhựa để đựng đồ ăn, thức uống.
Thậm chí không ít người coi việc tái sử dụng các chai nhựa bất kỳ để dùng làm bình đựng nước là.
Chuyện thường tình. Mình thì cứ đi siêu thị hay là đi hàng để mua thì ví dụ như là các cái dề.
Nó hay hay, ví dụ như chai nước lọc hay là đồ các cái hộp kem hay là các cái thứ gia dụng mà thấy hay hay. Mà.
Nó bền bền thì mình cũng hay để sử dụng lại, ví dụ như là chai nước này hay là các cái đồ về mình đựng.
Dầu mỡ hay là các cái đồ thức ăn còn mình hay để vào đấy, mình thấy còn mới, còn tốt thì mình sử dụng.
Lại thôi chứ mình không tìm hiểu gì về các cái sản phẩm mình đã tái sử dụng rồi. Đồ nhựa xuất hiện ở khắp.
Nơi và sự thật là chẳng mấy người quan tâm đến ký hiệu trên các sản phẩm nhựa để tránh dùng phải các.
Loại nhựa độc hại.
Sử dụng lúc nào cảm thấy nó cũ thì là mình vứt đi, có nghĩa là mình chỉ ngắm cái hình thức, ví dụ nhìn.
Thấy nó đẹp, nói thì là mình đem về sử dụng. Chứ mình không có nghĩa là không để ý cái nhãn mác.
Nhãn hiệu. Kể cả người mua hàng có mong muốn tìm hiểu thì chưa chắc người bán đã biết để mà tư vấn.
Đắt hàng công ty đây không phải là nhựa đều đâu. Chứ không có loại nào có nhãn à? Đây số mấy đấy? Không có. Năm này là cái gì ấy? Lên Google search phát ra.
ừ không có
Những cái nhiễm về đồ nhựa thì nó nói thật là nó âm thầm. Thì nhiều khi là.
Thứ nhất là không có nhận thức hết và không có kiến thức hiểu biết phân biệt nhựa nào là nhựa an toàn.
Nhựa nào nhựa bình thường an toàn và những nhựa nào là nhựa độc hại, rất nguy hiểm. Đấy thì tuyên truyền là chủ yếu.
Và thứ hai, đồng thời là cũng kiến nghị cơ quan nhà nước.
Chức năng là tăng cường kiểm soát, xử lý những sản phẩm đưa thị trường mà mang có cái là tiềm ẩn cái sự nguy hại cho người tiêu dùng.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo người tiêu dùng tốt nhất nên hạn chế sử dụng hộp nhựa, chai nhựa để bảo quản thực phẩm.
Không dùng hộp nhựa đựng các loại thức ăn, đồ uống nóng trên 100 độ C.
Nhất là các loại thức ăn rán có nhiều mỡ đang nóng, thức ăn, đồ uống chua hay mỡ, dầu ăn.
Chỉ dùng sản phẩm nhựa có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng và sử dụng đúng theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Nên thay thế hộp nhựa bằng sành, sứ hoặc thủy tinh khi cất trữ thực phẩm hoặc quay lò vi sóng.